Theo báo cáo của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, tới 19 giờ ngày 1 tháng 4 đã ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 2 người là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh.
Một người tới khám bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai và 3 người từ nước ngoài trở về được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh.
Bệnh nhân số 213, bệnh nhân nữ 40 tuổi, có địa chỉ tại khu đô thị Thanh Hà, Cự Khê, Thanh Oai, Hà Nội.
Bệnh nhân số 214, bệnh nhân nữ 45 tuổi, nhân viên công ty Trường Sinh, cung cấp dịch vụ cho bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân số 215, bệnh nhân nam 31 tuổi, nhân viên công ty Trường Sinh, có địa chỉ tại Trường Trinh, Phương Mai, Đống Đa, Hà Nội.
Bệnh nhân được cách ly từ ngày 30 tháng.
Bệnh nhân số 216, bệnh nhân nữ 48 tuổi, quê ở Quảng Ninh, từ Đức trở về Việt Nam trên chuyến bay SU 290 ngày 23 tháng
Bệnh nhân số 217, bệnh nhân nữ, 25 tuổi, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ tại Khánh Sơn 2, Nam Đàn, Nghệ An.
Bệnh nhân từ Nhật Bản về nước ngày 25 tháng 3 trên chuyến bay số hiệu NH854, ghế 31K.
Bệnh nhân 218, bệnh nhân nữ 43 tuổi, quốc tịch Việt Nam, có địa chỉ tại Phú Xá, Thái Nguyên.
Bệnh nhân về nước trên chuyến bay SU 290, số ghế 46G ngày 25 tháng 3.
Cùng tính đến 19 giờ hôm nay, số bệnh nhân mắc COVID-19 khỏi bệnh ở Việt Nam là 63 người.
Số bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 là 54, lần thứ hai là 43 người.